Thưa quý vị và các bạn, nông thôn được đánh giá là thị trường giàu tiềm năng do chiếm đến 70% dân số.
Thu nhập người dân dần nâng cao, nhưng dường như các doanh nghiệp trong nước đang bỏ quên khu vực này.
Điều đó đã tạo điều kiện cho các mặt hàng kém chất lượng, hàng giả, nhái các thương hiệu Việt uy tín có cơ hội kéo về vùng nông thôn.
Nơi trình độ nhận diện thương hiệu sản phẩm của người tiêu dùng còn hạn chế, hòng trục lợi.
Trong bài viết đăng hai kỳ trên báo Nhân Dân với tiêu đề chung là "Tạo vị thế cho hàng Việt tại thị trường nông thôn".
Tác giả Minh Dũng đã phản ánh một thực trạng, lâu nay các doanh nghiệp chỉ tập trung quảng bá thương hiệu sản phẩm của mình tại các thành phố lớn, mà thiếu chú trọng phát triển kinh doanh tại khu vực nông thôn.
Lý do chính được vin vào là người tiêu dùng nông thôn thường chuộng sản phẩm rẻ tiền hay so sánh về giá để nâng lên đặt xuống.
Chính điều này đã khiến nhiều thương hiệu Việt có uy tín trên thị trường chưa được người dân nông thôn biết đến và tin dùng.
Qua đó biến nơi đây trở thành mảnh đất màu mỡ cho hàng giả, hàng nhái.
Theo bà Trương Thị Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó trưởng Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Việc kiểm tra, giám sát hoạt động kinh doanh tại các chợ nông thôn vẫn còn những hạn chế nhất định.
Một phần do lực lượng quản lý mỏng, một phần do các hộ kinh doanh chủ yếu là nhỏ lẻ, hoạt động theo thời vụ, không ổn định cho nên rất khó kiểm soát.
Việc xử lý các vi phạm về kinh doanh hàng giả, hàng nhái vẫn gặp trở ngại do chế tài xử phạt còn nhẹ, mới dừng ở tiêu hủy hàng xử phạt hành chính.
Nên chưa có tác dụng thiết thực trong việc hạn chế tình trạng vận chuyển, tiêu thụ hàng nhái kém chất lượng tại các chợ, cửa hàng nhỏ lẻ ở thị trường nông thôn.
Từ thực tế đó, tác giả cho rằng cuộc chiến chống hàng giả hàng nhái không chỉ cần nỗ lực từ phía cơ quan chức năng mà rất cần sự chủ động của người tiêu dùng.
Việc tẩy chay hàng.
Hóa vi phạm, vừa để bảo vệ sức khỏe người dân, đồng thời hỗ trợ những nỗ lực của cơ quan chức năng trong công cuộc chống hàng giả, hàng nhái, nếu không cũng chỉ như đá ném ao bèo.
Cần có những giải pháp mang tính đồng bộ từ các cơ quan quản lý nhà nước, chính quyền địa phương, doanh nghiệp và người tiêu dùng để uy tín của thương hiệu hàng Việt Nam chất lượng cao có thể đứng vững tại thị trường nông thôn, được người dân đón nhận, từ đó đẩy mạnh sức mua của thị.
Chương trình Đưa hàng Việt về nông thôn từ lâu được xem là cơ hội tốt để các doanh nghiệp quảng bá thương hiệu, sản phẩm, mở rộng thị trường. Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện đã bộc lộ một số hạn chế khiến người tiêu dùng nông thôn vốn còn xa lạ với các thương hiệu Việt có uy tín, nay lại càng mù mờ hơn. Thực tế này đòi hỏi doanh nghiệp cần có những cách tiếp cận thị trường mới hiệu quả để thương hiệu Việt ngày càng có chỗ đứng trên thị trường, nhất là tại các vùng quê.

Trong đó hết sức chú trọng xây dựng, mở rộng kênh phân phối để người dân nông thôn thường xuyên có cơ hội lựa chọn hàng có chất lượng, nguồn gốc rõ ràng, từ đó kiên quyết không mua sử dụng các mặt hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc.
Thời gian tới, các ngành chức năng cần tiếp tục có nhiều giải pháp khuyến khích, hỗ trợ và vận động doanh nghiệp tham gia chương trình.
Đồng thời các địa phương phải tích cực vào cuộc xử lý nghiêm các hành vi buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng ngay từ đầu mối.
Chỉ khi thực hiện đồng bộ hiệu quả các giải pháp thì thương hiệu hàng Việt Nam chất lượng cao mới được người tiêu dùng nông thôn nhận diện và tin dùng.
Từ đó, hàng Việt Nam mới có thể dần chiếm lĩnh và trụ vững tại thị trường này.
Thưa quý vị và các bạn, được đánh giá là một trong những địa phương tích cực hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Theo đó, một trong những nội dung quan trọng được Hà Nội đẩy mạnh thực hiện là đưa hàng Việt về khu vực nông thôn, miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Nhằm đáp ứng tốt nhất nhu cầu mua sắm hàng hóa của người dân nông thôn, nhất là trong các dịp lễ Tết.
Hàng năm, Sở Công Thương Hà Nội đã chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Tiến hành khảo sát, tổ chức các điểm bán hàng phục vụ người dân tại các huyện thị xã, các khu công nghiệp.
Bà Trần Thị Phương Lan, Phó Giám đốc Sở Công Thương Hà Nội cho biết các phiên chợ này không chỉ giúp người tiêu dùng nông thôn.
Miền núi, vùng sâu vùng xa được tiếp cận các loại hàng Việt Nam chất lượng cao.
Mà còn tạo cơ hội cho doanh nghiệp trong nước đẩy mạnh quảng bá sản phẩm.
Trong 10 năm qua, thành phố Hà Nội đã tổ chức 21 chuyến bán hàng dịp Tết Nguyên đán, 29 hội chợ hàng Việt.
Phiên chợ Việt, 2.850 chuyến bán hàng lưu động.
Chương trình có sự ủng hộ nhiệt tình của các doanh nghiệp phân phối bán lẻ.
Doanh nghiệp sản xuất.
Tại các phiên chợ, hội chợ, người dân còn được các doanh nghiệp tư vấn thông tin cần thiết về sử dụng, bảo quản hàng hóa, cách phân biệt hàng giả.
Phiên chợ cũng góp phần tạo nên không khí vui tươi, điểm sinh hoạt thương mại ấn tượng tại vùng sâu, vùng xa.
Song song với chương trình do các đơn vị chức năng tổ chức, doanh nghiệp còn tự tổ chức bán hàng lưu động ở các vùng nông thôn.
Vùng sâu vùng xa nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu tiếp cận mua sắm hàng hóa.
Nhất là hàng Việt Nam của người dân nông thôn.
Điều đáng nói là tại những phiên chợ đưa hàng Việt về nông thôn, miền núi và hội chợ người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Tất cả các mặt hàng được bày bán đều là hàng sản xuất trong nước, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng với nhiều chương trình khuyến mại, giảm giá kèm theo.
Hàng hóa tham gia chương trình tập trung vào các mặt hàng lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Các nhóm hàng tham gia chương trình bình ổn giá, quần áo, giày dép, đồ gia dụng.
Giấy vở học sinh.
Đây là những mặt hàng có nguồn gốc trong nước, xuất xứ rõ ràng, giá bán hợp lý và thực hiện các chương trình dịch vụ bán hàng, hậu mãi phù hợp điều kiện kinh tế xã hội từng khu vực.
Với mẫu mã đa dạng, giá cả hợp lý, hàng Việt Nam đang ngày càng được khách hàng nông thôn ưa chuộng.
Theo đại diện siêu thị Co.opmart, khi tham gia các chuyến bán hàng lưu động hay phiên chợ Tết, đưa hàng về nông thôn, doanh nghiệp gần như không đặt vấn đề lợi nhuận.
Nhiều mặt hàng doanh nghiệp chỉ bán bằng giá vốn, còn kèm tặng đồ khuyến mãi.
Phó Tổng giám đốc Tổng Công ty Thương mại Hà Nội Hapro Nguyễn Thị Hải Thanh cho biết, thị trường nông thôn hiện được đánh giá là có dư địa lớn để tiêu thụ hàng Việt.
Tuy nhiên, thường doanh nghiệp không có nhiều lãi khi tham gia các hoạt động này.
Doanh nghiệp tham gia đưa hàng về nông thôn chủ yếu nhằm quảng bá sản phẩm, góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Theo công ty nghiên cứu thị trường Nielsen.
Hiện thu nhập của người dân nông thôn ngày càng được cải thiện, qua đó đã thu hẹp khoảng cách về nhu cầu mua sắm giữa thành thị và nông thôn.
Theo khảo sát, người dân nông thôn hiện có nhu cầu mua sắm cao gấp 3 lần so với thành thị.
Tăng trưởng của doanh nghiệp tại thị trường nông thôn trong những năm gần đây cũng cao hơn nhiều so với khu vực thành thị, cho thấy đây là mảng thị trường còn nhiều tiềm năng.
Để tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, tăng hiệu quả của chương trình đưa hàng Việt về nông thôn.
Hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Cùng với những giải pháp thiết thực của các sở ngành trong việc phát triển cơ sở hạ tầng thương mại, mở rộng mạng lưới phân phối, tăng số chuyến bán hàng.
Doanh nghiệp rất cần được tạo điều kiện thuận lợi về cơ chế chính sách để phát triển điểm bán cố định tại địa phương.
Đây là mục tiêu cao nhất của các phiên chợ hàng Việt về nông thôn.
Bên cạnh đó, không thể thiếu sự liên kết hiệu quả giữa Hà Nội với các tỉnh thành phố trong lĩnh vực công nghiệp thương mại.
Giúp các doanh nghiệp giới thiệu khai thác nguồn hàng đa dạng với chất lượng và giá cả hợp lý từ các địa phương để đưa về tiêu thụ tại thị trường Hà Nội.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin hẹn gặp lại trong các chương trình sau.